Theo cơ quan điều tra, chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Copimax tại Hà Nội do Vũ Thị Thu Hương làm giám đốc, được thành lập vào năm 2006.
Mặc dù không có giấy phép, nhưng Hương đã tiến hành tuyển lao động, thu tiền và cam kết đưa người lao động sang Hàn Quốc, Singapore.
Tài liệu điều tra xác định Hương đã thu tiền của 15 người lao động, chiếm đoạt 940.

Và 105.300 usd, sau đó bỏ trốn.
Và tháng 11 năm 2007, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình trốn truy nã, Hương đã vào thôn 9, xã Pân Đrang, huyện Grong Búc, tỉnh Đắk Lắk làm thuê và đưa gia đình vào đó sinh sống.
Đến đầu tháng 9 năm 2015, Công an Hà Nội đã phát hiện nơi Hương ẩn náu, phối hợp với công an địa phương bắt giữ, dẫn giải ra Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Hương khai nhận sau khi thu tiền của người lao động đã chuyển cho các đối tượng đầu trên trong đường dây lừa đảo xuất khẩu lao động.
Trong đó có Nguyễn Trọng Minh, 56 tuổi, giám đốc công ty cổ phần mùng 1 tháng 5.
Đối tượng Minh hiện cũng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội ra quyết định truy nã đặc biệt về hành vi giả mạo làm thủ tục đưa người đi xuất khẩu lao động.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại của Vũ Thị Thu Hương.
Và những người biết thông tin về đối tượng Nguyễn Trọng Minh liên hệ với đội 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tp Hà Nội để cung cấp thông tin và giải quyết.
Địa chỉ 40B Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Điện thoại.
Nhận được tin báo, đối tượng Trần Thị Hồng Vân, 50 tuổi, trú tại phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, sau một thời gian bỏ trốn đã trở về địa phương hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm đã tổ chức trinh sát và bắt quả tang tại nhà Vân số lượng lớn ma túy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Quá trình kiểm tra nơi ở của Vân, các trinh sát đã phát hiện và thu giữ hai túi ketamin với trọng lượng 99,8 gram, ba túi ma túy đá với trọng lượng 16,9 gram, một túi heroin trọng lượng 7,531 gram và 2.000 viên nén màu xanh.
Nghi là ma túy tổng hợp được đối tượng cất giấu kỹ trong phòng ngủ.
Bản thân là đối tượng nghiện nên Trần Thị Hồng Vân tổ chức thu gom mua ma túy vừa để sử dụng.
Vừa để bán lại cho các đối tượng nghiện khác để kiếm lời.
Để phục vụ cho việc buôn bán ma túy, Vân đã lắp đặt hệ thống camera từ ngõ vào tận phòng ngủ.
Thủ đoạn của đối tượng cũng rất tinh vi, xảo quyệt, sẵn sàng chống trả cũng như phi tăng vật chứng hòng thoát khỏi sự kiểm tra của lực lượng công an.
Tụ điểm ma túy do Vân điều hành từ lâu đã gây nhức nhối, bức xúc trên địa bàn.
Vụ việc đang được công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, thời gian qua, tình trạng sử dụng ma túy tổng hợp trái phép trong thanh niên đang có gia tăng đáng kể.
Để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng và tiềm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn xã hội, phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo báo cáo tình hình ma túy toàn cầu năm 2015, tại Việt Nam, tỷ lệ người sử dụng ma túy tổng hợp có chiều hướng gia tăng.
Từ 2,5% đến nay là 14,5%, đều nằm trong độ tuổi từ 18 đến 30.
Khoảng 23 h ngày 11 tháng 9 năm 2015, tại số nhà 3 đường Nguyễn Bính, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định, xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là ông Đỗ Đức Thắng và bà Nguyễn Thị Đỏ đã bị đối tượng Đỗ Đức Mạnh Hùng sinh năm 1989 ra tay sát hại.
Đáng nói, Hùng là con đẻ của hai nạn nhân, đều trú tại số nhà 3, đường Nguyễn Bính, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định.
Tại cơ quan điều tra, Hùng luôn trong trạng thái bị kích động mạnh, có biểu hiện do sử dụng ma túy.
Cái hành vi của người nghiện đá, ma túy đá rất manh động.
Cái thứ nhất, bản thân là cái chất kích thích, kích rất mạnh, cho nên là các hành vi nó xung động do cái thuốc rồi.
Cái thứ hai là nếu trường hợp nào có hoang tưởng ảo giác mà thấy rằng là hoang tưởng ảo giác, đa phần là có hoang tưởng ảo giác.
Thì cộng với hành vi mạnh như thế, cộng với cảm xúc nó hưng phấn như thế và cộng với cái hoang tưởng ảo giác nó chi phối người bệnh như thế.
Thành ra là cái hành vi rất là manh động.
Có thể nói là rất là độc ác.
Còn đây là hiện trường vụ án mạng xảy ra vào ngày 6 tháng 9 năm 2015 tại thôn Kim Sơn, xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Tú, do mâu thuẫn cá nhân đã bị đối tượng Nguyễn Đình Hải dùng kiếm chém gây thương tích dẫn đến tử vong.
Chính là cái đối tượng này 100% là tôi đã đoán 100% sẽ là qua thế biểu hiện là sẽ là con ma túy đá.
Vì là khi mà đã chém người như thế.
Mà mâu thuẫn thế thì họ sẽ không còn tính người nữa. Đấy, vì lúc nói là ảo mà.
Tình trạng này rất nguy hiểm, đó là nguy hiểm mà lên coi thế là ta nên coi nghiêm trị.
Trong hai vụ án trên, các hung thủ đều sử dụng ma túy đá trước khi gây án.
Tuy nhiên, việc đấu tranh với các đối tượng sử dụng ma túy đá hiện đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Công tác nắm tình hình thì chúng tôi cũng phát hiện là các đối tượng này khi ở nhà thì cũng gây ra các vụ việc rất là phức tạp ở địa phương.
Nhưng mà do là chúng ta chưa đủ căn cứ để chúng ta xử lý được thì chúng ta chỉ có tính chất là răn đe giáo dục thôi.
Thế nhưng khi mà cái công tác nắm tình hình chúng tôi xác định là đối tượng hoạt động phạm tội thì chúng tôi bắt về đây, thì đối tượng này trước hết là trong quá trình bắt giữ đối tượng chống đối rất quyết liệt.
Không từ bất cứ thủ đoạn nào và không sợ hãi một cái gì cả, sẵn sàng tấn công lại các lực lượng chức năng.
Mất kiểm soát về hành vi, hậu quả gây ra đặc biệt nghiêm trọng.
Những chế tài cụ thể đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy, việc sớm hoàn thiện chế tài đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá là cấp thiết để ngăn chặn ngay từ đầu các hành vi phạm tội do các đối tượng sử dụng ma túy đá gây ra cho cộng đồng.
Tại xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, tổ tuần tra cơ động thuộc phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh Vĩnh Phúc vào ngày hôm qua đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Tiến Hải, sinh năm 1987, trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng thể thao dài khoảng 1,1 m, một ống ngắm, một ống giảm thanh, 47 viên đạn, một xe mô tô biển kiểm soát 88B1 130.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hải khai nhận mua khẩu súng trên của một đối tượng không rõ tên tuổi tại thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương.
Hiện phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an thành phố Vĩnh Yên xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin về việc lực lượng công an bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tại Cao Bằng và Hà Tĩnh sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an huyện Thạch Anh vừa bắt đối tượng Nguyễn Trung Lực, sinh năm 1900.
Trú tại xã Canh Tân, huyện Thạch Anh về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 24 tháng 9 năm 2015, lợi dụng sơ hở của em Cao Thanh Minh đang ở nhà trọ tại Nà Cốc, xã Canh Tân, Lực đã đột nhập vào lấy cắp xe máy.
Ngay sau khi nhận tin báo vụ mất cắp tài sản xảy ra trên địa bàn xã Canh Tân, Công an huyện Thạch Anh đã khẩn trương xác minh điều tra.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội truy tìm và bắt đối tượng Lực.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hà Tĩnh cho biết vừa bắt giữ đối tượng Vũ Bình Minh, sinh năm 1980 về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 30 tháng 9, Công an thành phố Hà Tĩnh nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân có một đối tượng đang giao bán chiếc xe máy Jupiter màu đỏ đen.
Biển kiểm soát 73G1 00580 ở khu vực trung tâm thương mại BMC Hà Tĩnh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nhận tin báo, Công an thành phố Hà Tĩnh đã cử trinh sát đến điều tra xác minh và mời đối tượng về trụ sở công an thành phố làm việc.
Qua đấu tranh, đối tượng khai tên là Vũ Bình Minh, chú phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh và chiếc xe máy nói trên là Minh trộm của một công nhân đang làm việc trong công trường Bảo Dế Thượng Hải ở xã Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh.
Sau khi trộm, Minh đi từ thị xã Kỳ Anh ra thành phố Hà Tĩnh giao bán thì bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Tin quốc tế.
Huyện Liễu Thành thuộc khu tự trị Choang Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc ngày hôm nay lại tiếp tục rúng động bởi một vụ nổ bom mới xảy ra vào lúc 8 giờ sáng theo giờ địa phương.
Vụ nổ lần này xảy ra tại một nhà dân gần cơ quan quản lý hành chính và hiện chưa có báo cáo thương vong.
Trước đó vào chiều qua 30 tháng 9, cũng tại khu vực này đã xảy ra 13 vụ nổ liên tiếp làm ít nhất 7 người thiệt mạng, 2 người mất tích và 51 người bị thương.
Qua điều tra ban đầu, công an huyện Liễu Thành đã loại trừ khả năng khủng bố, xác định đối tượng tình nghi là một người đàn ông 33 tuổi họ Wei đến từ huyện Liễu Thành.
Một tòa án đặc biệt của Ấn Độ hôm qua đã tuyên án tử hình 5 người trong vụ đánh bom tàu hỏa Mumbai vào năm 2006 làm gần 190 người thiệt mạng.
Tổng cộng có 12 bị cáo bị đưa ra xét xử. Tuy nhiên, tòa chỉ tuyên tử hình 5 người, 7 bị cáo còn lại bị tuyên án chung thân với các tội danh giết người, âm mưu và tiến hành chiến tranh chống Ấn Độ.
Bảy vụ nổ trong vòng 10 phút giờ cao điểm vào tối ngày 11 tháng 7 năm 2006 đã làm rung chuyển các đoàn tàu hỏa ở Mumbai, cướp đi mạng sống của gần 190 người và làm hơn 800 người khác bị thương.
Vụ việc được cho là do các chiến binh Hồi giáo được Pakistan hậu thuẫn thực hiện. Phía Pakistan đã phủ nhận cáo buộc này.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng trở vào cho tới tận Bình Thuận, những cơn mưa rào về chiều tối cũng xuất hiện nhiều hơn.
Nguyên nhân là do trong những ngày này.
Đới gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn, nên nhiệt độ trên toàn khu vực giảm dần với mức nhiệt độ cao nhất ngày chỉ phổ biến trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Nắng nóng cục bộ tạm thời chấm dứt, thời tiết mát mẻ, dễ chịu.
Khu vực Tây Nguyên do ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh, nên trong những ngày tới, thời tiết nơi đây không có nhiều thay đổi.
Khi trời nhiều mây, có mưa rào và dông, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 28 cho tới 31 độ.
Trong những ngày tới.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn ở khu vực phía Nam nên những cơn mưa rào và dông tăng hơn ở các tỉnh Nam Bộ.
Lượng mưa lớn hơn thường tập trung vào chiều tối và đêm.
Ban ngày là trạng thái mưa nắng gián đoạn, nên mức nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng 30 cho tới 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.